Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự chương trình trao tặng sữa cho trẻ em Cần Thơ.
Tại trường tiểu học Giai Xuân 1, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Từ chương trình này, gần 1.000 học sinh của thành phố Cần Thơ sẽ được uống sữa Vinamilk miễn phí.
Liên tục trong 3 tháng với tổng số 87.000 ly sữa, tương đương với 550 triệu đồng.
Bên cạnh đó, chương trình còn tặng 200 suất học bổng cho các học sinh các địa phương như Phong Điền.
Bình Thủy, Thới Lai do Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam và các đơn vị doanh nghiệp tài trợ.
Thành phố Cần Thơ là điểm dừng chân thứ ba trong hành trình trao sữa năm 2015.
Cho 40 tỉnh thành phố trong cả nước của Quỹ sữa vươn cao Việt Nam.
Quỹ sữa vươn cao Việt Nam được thành lập từ năm 2008 dưới sự phối hợp của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk.